Theo thông tin từ lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình, vào hồi 0 giờ 20 phút ngày 17 tháng 6, tại quốc lộ 6 thuộc địa phận xã Đồng Bàng, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Đã xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe tải loại 5 tấn chở sắt vụn mang biển kiểm soát UN 8500 và chạm với xe khách giường nằm đi ngược chiều mang biển kiểm soát 27B 00371, làm 3 người thiệt mạng và 38 người khác thương vong.
nhận được tin báo lực lượng chức năng của tỉnh hòa bình đã có mặt kịp thời tổ chức cứu hộ cứu nạn đưa bệnh nhân đi cấp cứu